Vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, cho biết tình hình an ninh trật tự toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại trạng thái bình thường.
Trong đêm ngày 13 tháng 6 đã có một đối tượng tham gia vụ gây mất an ninh trật tự ra tự thú.
Như vậy đến nay đã có 3 đối tượng tham gia vụ việc ra tự thú để được hưởng sự khoan hồng.
Tính đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 6, lực lượng chức năng đã bắt giữ tổng cộng là 46 đối tượng gây mất an ninh trật tự.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục kêu gọi những người lầm đường lạc lối ra tự thú để được hưởng khoan hồng.
Như đã thông tin vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc một nhóm đối tượng dùng súng.
Tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu làm 9 người tử vong và 2 người bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.